Vào khoảng 11 giờ trưa qua tại đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng do một chiếc xe ben mất lái tông vào hàng loạt xe gắn máy và người đi chợ.
Hai người đã thiệt mạng và ba nạn nhân phải nhập viện cấp cứu.
Thời điểm trên, chiếc xe ben loại 5 tấn chở vật liệu xây dựng mang biển số 61C 10661 lưu thông trên đường Lê Đức Thọ hướng từ quốc lộ 1 về đường Nguyễn Oanh.
Khi vừa đổ dốc cầu Trường Đại thuộc phường 13 quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bất ngờ mất lái, tông hàng loạt xe gắn máy và người đi chợ bên đường.
Chiếc xe trên chỉ dừng lại khi tông vào trước căn nhà số 130 /1342 Lê Đức Thọ.
Ngay sau sự cố xảy ra, tài xế xe ben đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Vụ tai nạn nghiêm trọng trên đã khiến hai người đi trên xe gắn máy thiệt mạng tại chỗ, ba người khác bị thương nặng đã được đưa đi cấp cứu.
Ngoài ra, 5 xe gắn máy bị hư hỏng nặng nằm vương vãi khắp nơi.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường để điều tra xử lý vụ việc.
Đến 14 giờ cùng ngày, hiện trường vụ tai nạn vẫn đang được giữ nguyên để phục vụ công tác điều tra.
Khoảng 2 giờ sáng ngày 17 tháng 2, tại đoạn giao nhau với đường nhánh rẽ lên cầu vượt thuộc thôn Long Thạnh 1, xã Phổ Thạnh, huyện Đức Phổ, Quảng Ngãi đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa ô tô và xe máy.
Thời điểm trên, anh Nguyễn Bá Thạnh, 20 tuổi, ở thôn La Vân, xã Phổ Thạnh, điều khiển xe máy hiệu Exciter biển kiểm soát 76H1 15.

Khi đến đoạn đường trên thì va chạm với xe bồn biển kiểm soát 51C 02253 do anh Võ Văn Thảo, 35 tuổi, ở huyện Cai Lậy, tỉnh Tiền Giang điều khiển chạy ngược chiều.
Vụ tai nạn đã khiến Nguyễn Bá Thạnh bị chấn thương nặng, hiện đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Quảng Ngãi.
Đây là vụ tai nạn giao thông đường bộ nghiêm trọng xảy ra lần thứ ba tại địa điểm này. Bắt đầu từ ngày mùng 8 Tết, lượng khách trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đi xe vào thành phố Hồ Chí Minh.